Trong những ngày đầu tháng 4, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã tiến hành cấp giấy chứng nhận và bàn giao giấy tờ cho 875 công dân Việt Nam và người nước ngoài.
Hoàn thành 14 ngày cách ly theo quy định tại trường quân sự Trung đoàn 59, Sư đoàn Bộ binh 302.
14 ngày không phải là dài, thế nhưng khắp không gian của buổi trao giấy chứng nhận, những cái bắt tay thật chặt của các công dân và người thân.
Thể hiện tấm lòng cảm ơn sâu sắc đối với những cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội thật nhiều xúc động.
Trong đợt hai, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội tiếp nhận, tổ chức cách ly theo dõi sức khỏe cho công dân Việt Nam và người nước ngoài.
Quá trình thực hiện công tác cách ly, các công dân Việt Nam và người nước ngoài đã được cán bộ, chiến sĩ trường quân sự, Trung đoàn 59, Sư đoàn Bộ binh 301.
Cùng đội ngũ y bác sĩ của các bệnh viện trên địa bàn bảo đảm tốt đời sống sinh hoạt cũng như việc theo dõi sức khỏe hàng ngày.
4 ngày tuy không dài, nhưng đây chính là thời gian lắng đọng bao cảm xúc trong mỗi công dân.
4 ngày cách ly tập trung ở đây và em nghĩ là đây là một trải nghiệm rất là quý báu đối với cả bọn em, đặc biệt là du học sinh.
Và bây giờ là yên tâm là có thể về với cả gia đình và đảm bảo an toàn cho cả bản thân mình lẫn cả gia đình ạ.
Và đến hôm nay là kết thúc 14 ngày cách ly thì tôi xin gửi lời cảm ơn tất cả các chiến sĩ cùng cán bộ của trường quân sự đã chăm sóc cho chúng tôi những ngày qua.
Bốn ngày không phải là dài.
Thế nhưng khắp không gian của buổi trao giấy chứng nhận, những cái bắt tay thật chặt của các công dân và người thân.
Thể hiện tấm lòng cảm ơn sâu sắc đối với những cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội, tạo nên một khoảnh khắc đầy ý nghĩa.
Khi được là biết là con trai cách ly tại cái khu vực này là gia đình rất yên tâm.
Vì qua là thông tin ở trên là mạng rồi trên TV thì thấy là có những cái sự chăm sóc của quân đội đối với người công nhân Việt Nam rất là chu đáo, tận tình.
Cho nên gia đình rất là yên tâm và phấn khởi.
Ngoài việc trao giấy chứng nhận cho các công dân hoàn thành thời gian cách ly, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã bàn giao đầy đủ hộ chiếu, giấy tờ tùy thân.
Đồng thời với những công dân ở xa, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội còn bố trí xe, tổ chức đưa công nhân ra bến xe, bến tàu gần nhất để công dân tự về nhà.
Người nước ngoài cũng được bố trí xe đưa về nơi ở trên địa bàn Hà Nội hoặc sân bay, bến tàu, bến xe gần nhất theo nhu cầu.